Sáng nay, tại Bệnh viện Việt Đức, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự lễ phát động đăng ký hiến tặng mô tạng.
Cứu người với tinh thần cho đi là còn mãi.
Đây là sự kiện có ý nghĩa nhân văn sâu sắc nhằm thay đổi nhận thức của xã hội về hiến mô tạng.
Thắp ngọn lửa nhân ái và nhân rộng thêm những hành động cao quý.
Góp phần mang lại cơ hội sống cho nhiều người bệnh.
Hiến mô tạng là một trong những món quà quý giá nhất mà một người có thể trao tặng cho người khác.
Ở Việt Nam đã có hàng nghìn người đã được ghép tạng thành công.
Được cứu sống nhờ sự sẻ chia nhân ái của những tấm lòng cao đẹp.
Việt Nam rất tự hào mặc dù đi sau thế giới 50 năm và sau các nước trong khu vực khoảng 20 năm.
Nhưng đến nay trình độ ghép tạng của Việt Nam đã ngang bằng nhiều nước.
Và tỷ lệ sống sau ghép tạng ở Việt Nam còn cao hơn so với một số quốc gia phát triển.
Trong khi chi phí rẻ hơn rất nhiều.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ trong hơn 30 năm qua.
Lĩnh vực ghép tạng đã đạt được sự tiến bộ vượt bậc.
Đó chính là nhờ ba nhân tố chủ yếu: chủ trương, đường lối, chính sách khuyến khích của Đảng.
Nhà nước, sự nỗ lực của đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế.
Đặc biệt là sự hy sinh cao cả của những người hiến tạng.
Gia đình người hiến tạng và sự đồng tình ủng hộ của nhân dân.
Thủ tướng vui mừng nhắc lại, từ ca ghép tạng thành công đầu tiên cách đây 30 năm.
Việt Nam ngày nay đã làm chủ được kỹ thuật ghép các loại tạng.
Liên tiếp thực hiện nhiều ca ghép đa tạng thời gian qua.
Trong 2 năm gần đây, các bệnh viện đã thực hiện thành công hơn 1.000 ca ghép tạng một năm.
Nếu như trước đây chỉ có 5 bệnh viện trung ương.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Bệnh viện Quân Y 103, Bệnh viện Trung ương Huế, Bệnh viện Chợ Rẫy.
Thực hiện được kỹ thuật ghép tạng.
Thì đến nay Bộ Y tế đã cấp phép cho 26 bệnh viện thực hiện kỹ thuật này.
Thủ tướng biểu dương và cảm ơn những tấm lòng vàng.
Những nghĩa cử cao đẹp của những con người.
Những gia đình với tấm lòng hy sinh cao cả đã tình nguyện hiến mô tạng.
Một phần vô giá của cơ thể mình, người thân của mình.
Để thắp sáng niềm tin, tiếp nối hy vọng, mở ra cơ hội sống cho nhiều người khác.
Thủ tướng Phạm Minh Chính băn khoăn bởi số lượng ca ghép tạng.
Vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu ghép tạng của nhân dân hơn 1.000 ca mỗi năm.
Hiện nay hơn 94% tạng ghép là từ nguồn hiến sống.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ có hại đối với sức khỏe người hiến.
Việc huy động nguồn lực và các cơ chế chính sách liên quan đến ghép tạng.
Còn những hạn chế bất cập.
Đội ngũ chuyên gia, y bác sĩ, nhân viên y tế trong lĩnh vực ghép tạng chưa nhiều.
Điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị chưa thực sự đầy đủ đáp ứng yêu cầu.
Cái nhiệm vụ của chúng ta hôm nay là góp phần tạo ra cái phong trào.
Tạo ra cái xu thế để những người sống đăng ký cái việc hiến tặng, mô tạng của mình.
Sau khi mà chết não chết tim.
Phát huy truyền thống tương thân tương ái tốt đẹp của dân tộc ta.
Với mong muốn nhận thức và tinh thần hiến tạng cứu người.
Tiếp tục lan tỏa mạnh mẽ, sâu rộng hơn nữa trong xã hội.
Tôi kêu gọi mọi người dân Việt Nam trưởng thành, không phân biệt.
Giới tính, dân tộc, tôn giáo, tuổi tác, vùng miền.
Hãy tình nguyện đăng ký hiến tạng trên tinh thần mở lòng nhân ái.
lãnh đạo của chúng ta
Yêu thương, thắp sáng niềm tin, tiếp nối hy vọng.
Gieo mầm sự sống, đó là tình yêu, nghĩa cử cao đẹp nhất.
Vì cho đi là còn mãi, một người có thể cứu nhiều người.
Phát huy sức mạnh bắt nguồn từ nhân dân.
Thủ tướng đề nghị Bộ Y tế chủ động xây dựng kế hoạch.
Có chỉ tiêu cụ thể tăng số lượng người đăng ký hiến mô tạng phù hợp.
Giả soát hoàn thiện các cơ chế chính sách.
Và có những giải pháp phù hợp, kịp thời, hiệu quả.
Để thúc đẩy các hoạt động trong lĩnh vực ghép tạng, hiến tạng.
Thủ tướng lưu ý mọi hành vi thương mại hóa và mua bán mô.
Bộ phận cơ thể người, mua hoặc bán xác đều bị nghiêm cấm.
Việc hiến tạng là hoàn toàn tự nguyện và không nhằm mục đích thương mại.
Thủ tướng mong muốn và tin tưởng rằng với sự vào cuộc của các cấp.
Các ngành, các địa phương với sự nhận thức sâu sắc.
Lòng nhân ái, sự sẻ chia của toàn xã hội, công tác ghép tạng.
Và hệ thống hiến mô tạng ở Việt Nam sẽ ngày càng phát triển.
Ngày càng có nhiều người đăng ký hiến mô tạng.
Mang lại niềm tin hy vọng cho những người bệnh.
Tô thắm tình nghĩa đồng bào ruột thịt truyền thống con cháu Lạc Hồng.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và gia đình.
Sẽ hiến mô tạng cứu người trong thời gian tới.